Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày 26 tháng 2 cho đến ngày 4 tháng 3.
Tại các tỉnh phía Bắc, trời ấm dần, trưa chiều giảm mây, hửng nắng. Các tỉnh phía Nam nắng nóng cũng dịu dần.
Phía Tây Bắc Bộ đêm và sáng nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Ngày 26 đến ngày 28 tháng 2, đêm và sáng trời rét, sau đêm và sáng trời lạnh.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Đêm và sáng trời rét. Từ ngày 28 tháng 2 đến ngày mùng 4 tháng 3, nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
và sương mù dày rác, trưa chiều giảm mây hứng nắng.
Khu vực Hà Nội 2 ngày đầu tuần 26, 27 tháng 2, nhiều mây, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Đêm và sáng trời rét. Ngày 28 tháng 2 đến ngày mùng 4 tháng 3, nhiều mây có mưa nhỏ vài nơi.
Và sương mù rải rác, trưa chiều giảm mây hửng nắng. Thời tiết các tỉnh miền Trung cũng phổ biến.
Ít mưa, ngày nắng. Tây Nguyên.
3 ngày đầu tuần mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng, gió nhẹ, đêm và sáng trời lạnh.
Từ ngày mùng 1 tháng 3 đến ngày mùng 4 tháng 3 có mưa vài nơi, ngày nắng. Nam Bộ phổ biến không mưa, ngày nắng.